Thành phố Hồ Chí Minh là một trong những điểm du lịch có chi phí sinh hoạt rẻ nhất thế giới.
Đây là nhận định mà trang web trung chuyển sân bay Hopa vừa công bố.
Trong báo cáo thường niên về các điểm đi nghỉ với giá rẻ nhất và đắt nhất trên thế giới.
Dựa trên chi phí trung bình một đêm tại 84 nơi tiêu biểu.
Trang web Hoppa đã liệt kê thành phố Hồ Chí Minh đứng thứ 14 trong danh sách 19 điểm du lịch có chi phí thấp nhất thế giới.
Dựa trên giá dịch vụ trung bình của một phòng khách sạn cho hai người, bữa ăn dành cho hai người.
Một chai rượu vang, hành trình 3 km taxi, một tách cà phê, cốc tai và khoảng nửa lít bia.
Theo đó, chi phí trung bình để sử dụng các dịch vụ ở thành phố Hồ Chí Minh là 65,76 đô la Mỹ, tương đương 1.491.000 Việt Nam đồng một người.
Cùng với thành phố Hồ Chí Minh, trong top các điểm du lịch rẻ nhất thế giới còn có các thành phố như Bangkok, Kuala Lumpur, Manila, Siem Reap, Kiev, Mexico.